hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ 5 đối tượng có liên quan, lực lượng công an đã tạm giữ 3 đối tượng và tiến hành truy bắt hai đối tượng bỏ trốn.
Trong số hai đối tượng bỏ trốn có một đối tượng người nước ngoài.
Tiến hành điều tra mở rộng chuyên án.
Mười năm h chiều cùng ngày.
Ban chuyên án đã tiến hành khám xét kho hàng của Nguyễn Thị Tâm.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Trú tại xã Quỳnh Hồng, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Thu giữ 50 loa thùng, 50 bì cắt tông và một cân đĩa loại 50 kg.
Đây là các vật dụng mà các đối tượng dùng để cất giấu ma túy.
Hiện công an huyện Quỳnh Lưu và phòng cảnh sát ma túy.
Đang tiến hành điều tra mở rộng, truy bắt các đối tượng còn lại.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Một đối tượng vừa bị công an huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên bắt quả tang.
Vào khoảng 5 giờ 25 phút sáng nay.
Tại khu vực tổ 14 thị trấn Mường Trà.
Công an huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Đã phá thành công chuyên án bắt quả tang đối tượng Mùa A Thính.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét đối tượng.
Lực lượng công an đã thu giữ tại hiện trường.
Gần 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Khối lượng gần 92 gram.
Một xe máy, một điện thoại di động.
Và nhiều vật chứng khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, Mùa A Thính khai nhận.
Đã mua số ma túy trên của một đối tượng người Lào.
Tại khu vực biên giới đang trên đường mang đi tiêu thụ.
Thì bị phát hiện bắt giữ.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang điều tra làm rõ vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra trên quốc lộ 51.
Làm đại úy Chu Quang Sáng.
Cán bộ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đối tượng gây ra vụ tai nạn là Huỳnh Văn Trùng.
Tuổi, trú tại quận 9, tp Hcm.
Trước đó vào lúc 9 giờ 15 phút.
Tổ công tác làm nhiệm vụ trên đường.
Đoạn thuộc địa bàn thị xã Phú Mỹ.
Phát hiện xe ô tô do Trùng điều khiển.
Vi phạm tốc độ đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên tài xế không chấp hành hiệu lệnh.
Mà vượt đèn đỏ và bỏ chạy.
Suýt gây tai nạn cho các xe khác trên đường.
Cùng lúc đó, tổ công tác nhận được thông tin.
Chiếc xe này đã gây tai nạn với nhiều phương tiện khác.
Tại địa bàn huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Trùng còn dùng hung khí tấn công.
Làm bị thương một người.
Đại úy Chu Quang Sáng và binh nhất Lê Văn Toàn.
Chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Đã dùng xe mô tô đặc trùng đuổi theo.
Trong quá trình truy đuổi, xe bán tải đã ép ngã xe.
Do đại úy Sáng điều khiển.
Đại úy Sáng bị thương nặng.
Trùng tiếp tục bỏ chạy với bánh xe.
Đã bị nổ và bị bắt.
Quá trình làm việc tại cơ quan công an.
Tài xế này có biểu hiện bất thường.
Người thân của Trùng cho biết.
Y có tiền sử bệnh tâm thần.
Và gia đình đối tượng này cũng đã xuất trình bệnh án tâm thần của Trùng.
Mặc dù được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Nhưng do bị thương nặng.
Vào chiều tối ngày hôm nay.
Đại úy Chu Quang Sáng đã hy sinh.
Giả danh sĩ quan Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Với quân hàm trung tá.
Làm việc ở các phòng ban của tỉnh.
Có mối quan hệ rộng, chạy được việc làm.
Nguyễn Đại Dương trú tại thôn 5.
Xã Tam Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đã lừa đảo chiếm đoạt 7 bị hại.
Với số tiền trên 700 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đã khởi tố đối tượng Nguyễn Đại Dương.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
trong năm hai nghìn mười tám
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Anh Sơn.
Nhận được 7 đơn tố cáo.
Nguyễn Đại Dương về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau khi tiếp nhận đơn tố cáo.
Công an huyện Anh Sơn đã tiến hành điều tra làm rõ.
Quá trình đấu tranh đến nay.
Nguyễn Đại Dương đã khai nhận lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của bảy bị hại.
Chủ yếu là người dân tộc thiểu số.
Trong đó có 5 bị hại có đầy đủ chứng cứ.
Là 390 triệu đồng.
Còn lại hai bị hại không đủ chứng cứ.
Chỉ nhận tiền qua tay, không có giấy tờ.
Là 310 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ một bộ quần áo.
Mũ quân đội và bộ quân hàm trung tá.
Mà đối tượng dùng để lừa đảo.
Sau 2 ngày xét xử và nghị án.
Vào chiều ngày hôm nay.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt.
Bị cáo Mạc Quế Hương, 37 tuổi.
Trú tại phường Đông Hồ, thành phố Hà Tiên.
Tỉnh Kiên Giang 14 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời buộc bị can này trả lại cho người bị hại.
Số tiền trên 6 tỷ đồng.
Theo cáo trạng từ năm 2000.
Hương bắt đầu mở các dây hụi cho người dân.
Hà Tiên chơi để hưởng hoa hồng.
đến năm hai nghìn mười năm
Hương lập ra 7 dây hụi.
Với nhiều mức giá khác nhau.
Từ 1 đến 10 triệu đồng.
Sau đó, Hương tự ý hốt những phần hụi của hội viên.
Khi chưa được sự đồng ý của họ.
Đồng thời đưa tên khống người chơi không có thật.
Để hốt chiếm đoạt số tiền của hụi viên.
Ngoài ra, Hương còn thực hiện.
Bán hai phần hụi khống cho người khác.
Để chiếm đoạt số tiền của người mua.
Đến ngày 11.
đến tháng mười một năm hai nghìn mười sáu
Hương hoàn toàn mất khả năng chi trả.
Nên tuyên bố để bể hụi.
Và chiếm đoạt số tiền hơn 6 tỷ đồng.
Của các hụi viên.
Lợi dụng chủ nhà đi vắng.
Hồ Thanh Huy, 31 tuổi, trú tại thị trấn Mỹ Thọ.
Huyện Cao Lãnh đã đột nhập vào nhà người dân.
Và trộm cắp 10 lượng vàng.
Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Đã bắt giữ đối tượng Hồ Thanh Huy.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra bước đầu.
Vào ngày 9 tháng 4 năm 2000.
Lợi dụng chủ nhà đi vắng.
Đối tượng đã dùng kiềm.
Cắt khóa cửa đột nhập vào nhà.
Lấy trộm 10 lượng vàng của chị Đặng Kim Loan.
Trú tại phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh.
Cơ quan công an đã thu hồi tài sản.
Trao trả lại cho bị hại.
Và tạm giữ hình sự đối tượng Huy.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Và bản tin nhanh đến đây cũng xin được tạm dừng.
cảm ơn quý vị các đồng chí và các bạn
đã dành thời gian quan tâm theo dõi